Công an huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La phối hợp với Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh.
Công an huyện Mộc Châu phát hiện bắt giữ đối tượng Sồng A Hờ, chú ở huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
Về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm hơn 9,6 kg ma túy tổng hợp kentamin, một xe máy, hai điện thoại di động.
Cùng một số vật chứng liên quan khác.
Tại cơ quan công an, Sồng A Hờ khai nhận đã mua số ma túy trên ở phía bên kia biên giới.
Của một người không rõ tên tuổi mang về Việt Nam bán kiếm lời thì bị cơ quan công an bắt giữ.
Khi tiến hành đột kích một tầng hầm ở một khách sạn trên địa bàn phường 3 thành phố Đà Lạt.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lâm Đồng.
Phối hợp cùng với công an thành phố Đà Lạt đã bắt quả tang 22 đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy.
Khi tiến hành kiểm tra, lực lượng công an phát hiện trong hai căn phòng thuộc tầng hầm khách sạn.
Có tổng cộng 12 nam, 10 nữ đang bay lắc.
Qua khám xét, tăng vật gồm 3 đĩa xứ trên giường còn dính chất bột màu trắng.
Ba bịch ni lông có chứa chất tinh thể màu trắng và ba viên nén màu hồng nghi là ma túy.
Các đối tượng khai nhận tổ chức tiệc sinh nhật cho một thành viên tên Kim ở trong nhóm.
Rồi cùng nhau sử dụng trái phép chất ma túy.
Kết quả test nhanh 22 đối tượng đều dương tính với ma túy.
Sử dụng bằng tốt nghiệp Đại học Y Dược Thành phố Hồ Chí Minh giả.
Đối tượng Trần Xuân Ngọc, 45 tuổi, ngụ ở quận 7, tp hcm.
Đã bị truy tố về tội sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Trước đó, thanh tra Sở Y tế tỉnh Đồng Nai kiểm tra một phòng khám đa khoa.
Tại xã Đại Phước, huyện Nhân Trạch.
Phát hiện Ngọc sử dụng bằng tốt nghiệp Đại học Y Dược Tp hcm giả.
Nhờ tấm bằng này, từ năm 2008 đến năm hai nghìn.
Ngọc đã xin việc và nhận vào làm tại nhiều bệnh viện ở tp hcm.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu và một đơn vị bảo hiểm xã hội ở tp Hcm.
Tổng số tiền lương Ngọc.
Nhận được từ các bệnh viện, đơn vị bảo hiểm xã hội trên là hơn 630 triệu đồng.
Thanh tra Sở Y tế tp Hcm cho biết vừa ra quyết định xử phạt hành chính.
Đối với hai bác sĩ chuyên khoa sản phụ khoa Cao Hữu Thịnh và Lê Song Lam.
Cùng địa chỉ số 141 Trần Đình Trọng, phường 2, quận 5, tp Hcm.
Theo đó, bác sĩ Cao Hữu Thịnh đã làm lộ tình trạng bệnh và thông tin của người bệnh.
Đã cung cấp hồ sơ bệnh án.
Đồng thời quảng cáo các sản phẩm hàng hóa dịch vụ đặc biệt.
Mà không được cơ quan nhà nước có thẩm quyền xác nhận nội dung.
Trước khi thực hiện quảng cáo theo quy định.
Sở Y tế đã ra quyết định xử phạt là 24,5 triệu đồng.
Và buộc phải tháo gỡ, xóa quảng cáo mà nội dung quảng cáo.
Chưa được cơ quan nhà nước có thẩm quyền xác nhận trước khi thực hiện.
Ngoài bác sĩ Thịnh, bác sĩ sản phụ khoa Lê Song Lan.
Cũng bị phạt 9 triệu đồng vì không đăng ký hành nghề khám chữa bệnh.
Theo quy định của pháp luật.
Và hoạt động có biển hiệu không đủ các thông tin cơ bản.
Theo quy định của pháp luật.
Vào sáng ngày 1 tháng 6, Phòng An ninh chính trị nội bộ Công an tỉnh.
Phối hợp với công an huyện Cai Lậy.
Cùng công an thị trấn Bình Phú, huyện Cai Lậy.
Đã tiến hành làm việc với Nguyễn Minh Trí.
Sinh năm 1989, trú ở huyện Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang.
Để làm rõ về hành vi chuyển hướng cuộc gọi.
Đến đường dây nóng của Bộ Công an.
Trí trình bày nguyên nhân chuyển hướng cuộc gọi điện thoại cá nhân.
Đến số điện thoại đường dây nóng của Bộ Công an.
Vì sợ bị khủng bố, bị đòi nợ.
Trước đó Trí và vợ có vay nóng của công ty FE Credit.
Và chưa trả hết nợ nên liên tục bị các số điện thoại lạ gọi đến.
Đe dọa uy hiếp tinh thần buộc phải trả nợ.
Lo sợ bị khủng bố đòi nợ, Trí đã tự tìm cách.
Chuyển hướng cuộc gọi từ số máy cá nhân của vợ chồng Trí.
Đến số máy đường dây nóng của Bộ Công an.
Hành vi này đã gây ảnh hưởng đến hoạt động tiếp nhận.
Xử lý phản ánh của người dân qua đường dây nóng.
Có dấu hiệu vi phạm hành chính, hành vi thu thập.
Sử dụng thông tin của tổ chức mà không được sự đồng ý.
Theo quy định của pháp luật.
Làm việc với cơ quan chức năng, Trí và vợ đã thừa nhận.
Hành vi sai phạm do thiếu hiểu biết.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa.
Đã phát đi thông báo quyết định truy tìm người.
Có liên quan đến vụ án giết người gây chấn động dư luận.
Xảy ra tại huyện Diên Khánh làm ba người phụ nữ tử vong.
Theo đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa.
Quyết định truy tìm đối tượng Phan Danh Hưng.
Sinh năm 1986, quê quán tại xã Ninh Phụng.
Thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa.
Thường trú tại thôn Xuân Đông, xã Diên Xuân, huyện Diên Khánh.
Đặc điểm nhận dạng của đối tượng.
Có nốt ruồi cách 2 cm dưới sau đuôi mắt phải.
Phan Danh Hưng được xác định là nghi can gây ra vụ thảm án.
Vào dạng sáng ngày 2 tháng 6 tại thôn Xuân Đông.
Xã Diên Xuân, huyện Diên Khánh làm ba người chết.
Trước đó vào khoảng 5 giờ sáng ngày 2 tháng 6.
Tại nhà bà Lý Thị A, thôn Xuân Đông, xã Diên Xuân, huyện Diên Khánh.
Do mâu thuẫn gia đình, Phan Danh Hưng đã dùng dao sát hại vợ.
Một người cháu vợ và một người hàng xóm sang can ngăn.
Nhận tin báo, các đơn vị nghiệp vụ của công an tỉnh Khánh Hòa.
Đã khẩn trương có mặt tại hiện trường.
Phối hợp với công an địa phương tổ chức các biện pháp điều tra.
Và truy bắt nghi can gây án.
Quần chúng nhân dân nếu phát hiện người có nhân thân lai lịch.
Và đặc điểm nhận dạng như trên.
Đề nghị báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa.

Gặp điều tra viên Nguyễn Quốc Bình.
Hoặc báo cho cơ quan công an nơi gần nhất.
Công an huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La cho biết.
Đơn vị vừa phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh.
Công an huyện Mộc Châu phát hiện bắt giữ đối tượng.
Sồng A Hờ trú tại bản Lũng Xá, xã Lóng Luông.
Huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
Về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tang vật thu giữ gồm hơn 9,6 kg ma túy tổng hợp.
Kentamin, một xe máy, hai điện thoại di động.
Cùng một số vật chứng liên quan khác.
Tại cơ quan công an, Sồng A Hờ khai nhận.
Đã mua số ma túy trên.
Ở phía bên kia biên giới của một người không rõ tên tuổi.
mang về Việt Nam bán kiếm lời.
Thì bị cơ quan công an bắt giữ.
Trong khi đó, tại Lào Cai.
Một đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Xuyên quốc gia từ Lào về Việt Nam.
Sau đó vận chuyển qua nước.
Thứ ba để tiêu thụ.
Vừa bị công an tỉnh Lào Cai triệt phá.
Bắt giữ một đối tượng, thu giữ 10 bánh heroin.
Cùng một số tăng vật có liên quan.
Sau khi chuyên án được xác lập.
Lực lượng trinh sát đã bám sát.
Theo dõi mọi di biến động của các đối tượng trong đường dây.
Đến khoảng 12 giờ 15 phút.
Ngày 22 tháng 5.
Lực lượng công an đã bắt quả tang đối tượng Phàng Xeo Số.
trú tại huyện Bảo Thắng.
Khi Số đang đeo một chiếc ba lô trên người.
Bên trong có chứa 10 bánh heroin.
Đang di chuyển bằng xe mô tô.
Địa bàn xã Bản Việt, huyện Bảo Thắng.
Tại cơ quan điều tra, Số khai nhận.
Ngày 18 tháng 5 đã nhận 10 bánh heroin trên.
Của một người từ Điện Biên mang sang.
Để bán kiếm lời.
Nhưng chưa kịp mang đi tiêu thụ thì bị cơ quan chức năng bắt giữ.
Tiếp tục điều tra.
Ngày 1 tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Lào Cai đã ra quyết định.
Khởi tố vụ án đối với đối tượng Nguyễn Toàn Thắng.

1979, trú tại thị xã Sapa.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tang vật thu giữ gồm 3,5 gam heroin, 1.500 viên ma túy tổng.
Đây là đối tượng chính trong chuyên án.
Bánh ma túy đã được công an tỉnh Lào Cai.
Triệt phá vào nhiều ngày trước đó.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an thành phố Biên Hòa tỉnh Đồng Nai.
Vừa ra quyết định tạm giữ hình sự 18 đối tượng.
Để điều tra về hành vi làm giả.
Con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Để trục lợi tiền bảo hiểm.
Tại các phòng khám trên địa bàn thành phố.
Theo đó, 18 đối tượng gồm 5 bác sĩ.
Dược sĩ, nhân viên y tế.
thuộc công an tỉnh lào cai
Phòng khám ở các phường.
Tân Hiệp, Long Bình, Long Bình Tân, Trảng Dài, Bửu Hòa.
Và hai đối tượng chuyên môi giới.
Để làm giả các loại giấy tờ liên quan.
Trước đó vào ngày 30 tháng 5.
Công an thành phố Biên Hòa đã phối hợp.
Với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Biên Hòa.
Đồng loạt khám xét 8 địa điểm.
Trong đó có 6 phòng khám đa khoa tư nhân.
Trên địa bàn thành phố Biên Hòa.
Thu giữ trên 130.000 giấy chứng nhận.
Nghỉ dưỡng bảo hiểm xã hội.
Hơn 400 tờ giấy khám sức khỏe.
Đã ghi khống kết quả chưa có thông tin của người khám.
một trăm linh thùng tài liệu
Trên 40 đầu CPU máy vi tính.
Điện thoại di động và các tài liệu tăng vật khác.
Có liên quan đến hoạt động khám chữa bệnh.
Tại các phòng khám.
Qua điều tra, cơ quan công an xác định.
Các đối tượng này đã làm giả các loại giấy tờ trên.
Để bán cho các công nhân.
Để quyết toán tiền bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Và việc làm này đã làm thất thoát.
Ngân sách nhà nước gây ảnh hưởng đến hoạt động.
Của các doanh nghiệp.
Thưa quý vị, nghỉ hè.
Cùng với việc học sinh sinh viên không phải đến trường.
Mật độ phương tiện giảm phần nào áp lực.
Công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Tưởng chừng sẽ nhẹ hơn.
Song trái lại, hiện tượng vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Dưới hình thức tụ tập.
Biểu diễn mô tô xe máy của thanh thiếu niên.
Lại có chiều hướng nóng lên.
Bên cạnh đó, trong tháng đầu mùa hè.
Cơ quan công an cũng ghi nhận nhiều vụ việc.
Tụ tập đông thanh niên.
Gây dối trật tự công cộng, ẩu đả.
Gây ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự.
Công an quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Đã tạm giữ hình sự đối với
Trên 25 thanh niên vi phạm pháp luật.
Gây dối trật tự công cộng.
Điều đáng nói, các đối tượng tuổi đời còn rất trẻ.
Được nghỉ hè nên rủ nhau tụ tập.
Đàn đúm rồi gây ra mâu thuẫn.
Vướng vào vòng lao lý.
Cháu đi lượn.
Đi với tốc độ 80 90.
Không đội mũ bảo hiểm, có người đội mũ.
Có người không thì là.
Vượt đèn đỏ.
Có gặp bốn xe.
Hai nữ và hai nam.
Anh Duy đi gần vào.
Có lời qua tiếng lại chửi nhau với hai bạn kia.
Anh Duy gọi mọi người quay lại.
Cháu và bạn Vũ Tuấn.
Cầm dao xuống đuổi.
Đuổi cái bạn chửi ấy.
Bạn chửi bạn ấy lái xe.
Thì bạn ấy chạy vào ngõ, bọn cháu không đuổi được.
Quay lại bọn cháu chế màn muối sau.
Đối với các cái hành vi.
Của các đối tượng.
Tuy đang còn tuổi đời.
Mới bắt đầu 18.
Vừa từ ghế nhà trường ra thì.
Vẫn đang còn sự bồng bột.
Thực ra thì là.
Thời gian giờ giấc.
Quản lý con cái của gia đình.
Có những gia đình đang còn thiếu sự.
Quan tâm sâu sắc.
Đâm ra là dẫn đến cái việc là giao xe cho những cái giao xe.
Cho con cái.
Sử dụng khi.
Có những trường hợp.
Chưa đủ tuổi vị thành niên.
Còn đây là những thanh thiếu niên.
Thích cảm giác mạnh.
Mạnh mẽ vít tay ga.
Anh hùng với những đường lượn lách.
Nhưng tất cả sẽ chỉ còn sự ăn năn.
Hối hận khi bị cơ quan chức năng bắt giữ.
Nguyên nhân được chỉ ra là do nghỉ hè.
Nhà trường thì hết trách nhiệm.
Nhiều gia đình lại buông lỏng quản lý con em.
Cơ quan chức năng nhận định.
Tình hình thanh thiếu niên vi phạm pháp luật.
Đang có diễn biến phức tạp.
Và ngày càng trẻ hóa.
Mà đây là một cái điều.
Đáng báo động.
Và cũng có thể nói là đáng buồn.
Trong một cái xã hội chúng ta.
Mà trong cái thời buổi mà chúng ta có thể nói là.
Rất là cần cái sự thượng tôn pháp luật.
Càng ngày xã hội càng phát triển.
Kinh tế phát triển thì nó phải đi đôi.
Cái việc là những cái hành xử nó văn minh hơn.
Nhưng mà cái biểu hiện của bạo lực gia tăng.
Mà đặc biệt là bạo lực gia tăng.
Ở cái lứa tuổi vị thành niên.
Thì nó sẽ có một cái ảnh hưởng rất là sâu rộng.
Và lâu dài đến sự phát triển.
Chung của xã hội trong tương lai.
Thì tôi nghĩ rằng là.
Thứ nhất là các cơ quan chức năng.
Cơ quan hữu quan. Rồi thứ hai là.
Những cái bậc cha mẹ.
Và bất cứ một cái công dân nào trong xã hội.
Thì chúng ta cũng nhìn nhận.
Đây là một cái vấn đề mà có thể nói là.
Nhìn nhận một cách nghiêm túc để chúng ta tìm ra.
Những cái giải pháp.
Mỗi năm, cả nước ghi nhận hàng nghìn vụ việc.
Vi phạm pháp luật do thanh thiếu niên gây ra.
Vì vậy, việc quản lý học sinh.
Quản lý con em mình cần được gia đình.
Nhà trường phối hợp chặt chẽ.
Không chỉ trong thời gian học mà cả trong những ngày nghỉ hè.
Thậm chí cần phối hợp.
Với chính quyền địa phương, đoàn thanh niên.
Tạo ra môi trường lành mạnh.
Để các em có những ngày hè thật ý nghĩa.
Tránh xa những tiêu cực.
Vào tối ngày mai.
Ngày 3 tháng 6.
Festival Biển.
2023, Khánh Hòa khát vọng phát triển sẽ chính thức.
Khai mạc tại thành phố Nha Trang.
Thời điểm này, các khâu công tác chuẩn bị đang được gấp rút hoàn thành.
Với lực lượng công an tỉnh Khánh Hòa.
Thì các phương án đảm bảo an ninh trật tự.
An toàn giao thông đã được công an.
Các đơn vị địa phương triển khai sẵn sàng.
Ở mức cao nhất, đảm bảo cho.
Các hoạt động của festival diễn ra an toàn.
Quảng trường mùng 2 tháng 4.
Nơi sẽ diễn ra lễ khai mạc Festival Biển 2022.
Vào tối ngày 3 tháng 6.
Công tác chuẩn bị cho chương trình lễ khai mạc.
Vẫn đang được gấp rút thực hiện.
Cùng với đó, các lực lượng đơn vị chức năng.
Của Công an tỉnh Khánh Hòa.
Cũng khẩn trương phối hợp với các đơn vị.
Biểu diễn tiến hành rà soát lại.
Mọi khâu, mọi chi tiết trong phương án.
Đảm bảo an ninh, an toàn cho các hoạt động.
Trong khu vực quảng trường.
Ngoài chương trình khai thác.
Khu vực này cũng sẽ diễn ra.
Bốn hoạt động khác thu hút hàng chục.
Ngàn người tập trung theo dõi.
Đơn vị an ninh chính trị nội bộ chúng tôi.
Được giao nhiệm vụ là chủ trì.
Phối hợp là tổ chức công tác.
Đảm bảo an ninh trật tự an toàn cho những.
Sự kiện khác đó là những hoạt động.
Văn hóa, văn nghệ, thể thao.
Các cái chương trình như lễ hội áo dài.
Cho nên là về cái công tác an ninh thì.
Chắc cũng đã trao đổi rất là chặt chẽ.
Tính tới hiện tại.
Thì đã rất là ổn.
Và mọi thứ.
Phải nói là cũng đã hỗ trợ cho.
Ekip thực hiện rất là nhiều.
Về phương án của an ninh.
Hy vọng rằng là trong một cái.
Thời điểm mà mình diễn ra từ khai mạc.
Cho tới những ngày tới thì.
Mọi thứ nó cũng sẽ diễn ra rất là tốt đẹp.
Rất là cảm ơn về.
Những cái sự quan tâm.
Cũng như là hỗ trợ giúp đỡ.
Cho ekip thực hiện.
Về mọi phương diện, đặc biệt là an ninh.
Với mục tiêu đảm bảo.
Tuyệt đối an toàn cho tất cả các hoạt động.
Của Festival biển năm 2023.
Công an tỉnh Khánh Hòa đã chủ động phối hợp.
Xây dựng phương án đảm bảo an ninh trật tự tổng thể.
Và các phương án thành phần.
Phương án chi tiết.
Hàng trăm cán bộ chiến sĩ công an.
Các đơn vị địa phương được huy động trực tiếp.
Tham gia thực hiện các phương án.
Cùng hàng ngàn cán bộ chiến sĩ.
Thực hiện việc ứng trực trong thời gian diễn ra.
Festival biển năm 2023.
Với vai trò là.
Trưởng tiểu ban an ninh trật tự của.
festival biển nha trang khánh hòa hai nghìn hai mươi ba
Thì ngay từ rất sớm thì công an tỉnh Khánh Hòa.
Đã phối hợp với lại.
Các lực lượng vũ trang ở trên địa bàn tỉnh.
Gồm có cơ quan quân sự tỉnh.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh.
Và Ủy ban nhân dân thành phố Nha Trang.
Để xây dựng kế hoạch hiệp đồng.
Đảm bảo công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Riêng đối với lại công an tỉnh Khánh Hòa.
Thì đã ban đốc công tỉnh.
Đã xây dựng kế hoạch và phương án tổng thể.
Đảm bảo an ninh trật tự cho festival biển.
nha trang khánh hòa hai nghìn hai mươi ba
Trong đó đã tập trung vào công tác đảm bảo an ninh trật tự phục vụ cho 4 hoạt động chính của festival ở tại Quảng.
Trường 2 tháng 4 và 68 hoạt động.
Trong cái khuôn khổ của festival.
Với 72 hoạt động văn hóa, nghệ thuật.
Thể dục thể thao diễn ra ở.
Nhiều địa bàn, địa phương.
Festival biển năm hai nghìn.
Được đánh giá là kỳ festival.
Có quy mô lớn nhất từ trước đến nay.
Sẽ thu hút hàng trăm ngàn lượt người.
Theo dõi các sự kiện, công tác đảm bảo.
An ninh trật tự của lực lượng công an Khánh Hòa.
Đã sẵn sàng ở mức cao nhất.
Để góp phần đảm bảo an ninh.
An toàn cho mình cũng như cho.
Các hoạt động, mỗi người dân và mỗi.
Du khách khi đến theo dõi các hoạt động.
Cần chấp hành nghiêm các quy định.
Và tuân thủ theo hướng dẫn của lực lượng.
Trong sáng nay ngày 2 tháng 6, người dân.
Phát hiện ngọn lửa bùng phát tại căn nhà.
Trên đường Nam Kỳ Khởi Nghĩa, quận Ninh Kiều.
Thành phố Cần Thơ.
Người dân báo tin đến phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Cần Thơ.
Và hô hoáng, nhưng thời điểm này.
Bên trong căn nhà không có người.
Phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an thành phố Cần Thơ điều động các xe chuyên dụng chữa cháy.
Cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ nhanh chóng.
Đến đám cháy. Hiện trường xảy ra vụ cháy.
Là tầng một căn nhà. Lực lượng làm nhiệm vụ.
Tiếp cận triển khai các phương án chữa cháy.
Sau gần 20 phút tích cực chữa cháy.
Ngọn lửa đã được dập tắt hoàn toàn.
Nguyên nhân của vụ cháy đang được cơ quan công an.
Tiếp tục làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 1.
Thành phố Hồ Chí Minh đã ra quyết định.
Khởi tố 6 đối tượng về tội mua bán.
Trái phép chất ma túy. Đây là số đối tượng.
Đã cung cấp ma túy cho dân chơi ở phố Tây Bùi Viện.
Mà công an quận 1 đã truy xét.
Trong đợt kiểm tra các tụ điểm ăn chơi.
Ở đây vào nửa tháng trước.
Tối 16 tháng 5, Công an quận 1.
Phối hợp cùng phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an thành phố Hồ Chí Minh.
Bất ngờ kiểm tra quán Heritage.
Ở đường Bùi Viện, phường Phạm Ngũ Lão.
Qua test nhanh, công an phát hiện hai người.
Cùng ngụ thành phố Thủ Đức đã dương tính với ma túy.
Từ khai báo của hai người này.
Và bằng các biện pháp nghiệp vụ khác.
Công an đã bắt giữ 6 đối tượng được xác định.
Là đầu mối cung cấp ma túy cho một số dân chơi.
Tại khu vực phố Tây Bùi Viện.
Công an khám xét thu giữ tăng vật có liên quan.
Được biết trong số người này có những người.
Là nhân viên của quán Heritage.
Từ cơ sở điều tra ban đầu, công an quận 1.
Đã khởi tố bị can đối với 6 người.
Và đang tiếp tục mở rộng điều tra.
Thanh tra Sở Y tế tp hcm.
Vừa ra quyết định xứ phạt hành chính.
Đối với hai bác sĩ chuyên khoa sản phụ khoa.
Là bác sĩ Cao Hữu Thịnh và Lê Song Lan.
Cùng địa chỉ số 141 Trần Bình Trọng.
Phường 2, quận 5.
Bác sĩ Cao Hữu Thịnh đã làm lộ tình trạng bệnh.
Thông tin người bệnh, cung cấp hồ sơ bệnh án.
Đồng thời quảng bá các sản phẩm hàng hóa dịch vụ.
Đặc biệt mà không được cơ quan nhà nước.
Có thẩm quyền xác nhận nội dung.
Trước khi thực hiện quảng cáo theo quy định.
Sở Y tế đã ra quyết định xứ phạt 24,5 triệu đồng.
Và buộc tháo gỡ xóa quảng cáo.
Mà nội dung quảng cáo chưa được cơ quan nhà nước.
Có thẩm quyền xác nhận trước khi thực hiện.
Ngoài bác sĩ Thịnh, bác sĩ sản phụ khoa Lê Song Lan.
Cũng bị phạt 9 triệu đồng.
Việc không đăng ký hành nghề khám chữa bệnh.
Theo quy định của pháp luật.
Và hoạt động có biển hiệu không đủ các thông tin cơ bản.
Theo quy định của pháp luật.
Theo báo cáo của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật.
Thành phố Hồ Chí Minh từ đầu năm đến nay.
Đã có gần 1.700 trẻ mắc bệnh tay chân miệng.
Tuy số ca mắc có thấp hơn năm ngoái.
Nhưng đáng lo ngại là khi virus.
EV71 đã được xác định bằng kỹ thuật.
Pcr ở một số trường hợp.
Trong đó có một ca tử vong tại Bệnh viện Nhi đồng 1.
Tại Bệnh viện Nhi Đồng 1 thành phố Hồ Chí Minh.
Trong 5 tháng đầu năm
Bệnh viện tiếp nhận gần 1.400 lượt.
Điều trị ngoại trú.
Bệnh nhân điều trị nội trú bệnh tay chân miệng.
Tại khoa nhiễm thần kinh.
Đã có 22 bệnh nhi điều trị nội trú.
Hai ca độ 2B.
Cấp cứu nặng có khả năng chuyển lên độ 3.
Dù số lượng bệnh không đông.
Nhưng lại đáng lo ngại.
Là sự xuất hiện trở lại của virus.

Gây bệnh nặng và tử vong ở trẻ em.
Học sinh của chúng ta cần phải học.
Đó chính là cái dấu hiệu mà trẻ nó sốt cao mà nó không hạ.
Có nghĩa là khi uống hạ sốt rồi.
Thuốc sốt nó vẫn không hạ mà nhiệt độ cứ tăng lên.
Cái thứ hai là đứa trẻ này ngủ.
Nó cứ giật mình chới với rất là nhiều lần.
Đặc biệt là xảy ra lúc đầu giấc ngủ.
Và có một dấu hiệu khác nữa.
Mà ông bố bà mẹ cũng chia sẻ.
Trong mùa dịch này đã có.
Có nghĩa là bình thường thì em bé nó ngủ chung với cha mẹ.
Nó rất là im ắng.
Nhưng mà bây giờ nó cứ ngủ, nó cứ đeo mẹ suốt luôn.
Và nó không bao giờ rời được bà mẹ.
Tương tự, Bệnh viện Nhi đồng 2.
Mỗi ngày tiếp nhận khoảng 20 đến 30 bệnh nhân tay chân miệng.
Điều trị nội trú.
Dù số lượng bệnh không đông.
Nhưng thời gian qua, do công tác truyền thông tốt.
Người dân đã có ý thức trong việc đưa trẻ đi khám.
Khi có dấu hiệu trở nặng.
Thì hiện đó là bé nó đã bị tay chân miệng lần 2 rồi.
Thì đa số những bé bị tay chân miệng.
Là trong quá trình bé nó đang bận đi.
Những bé đã đến trường đi học rồi á.
Thì những bé này nó rất là dễ bị lây tay chân miệng.
Thì khi mà bé bị tay chân miệng.
Cái điều mình lo lắng nhất.
Là sợ khi bé nó bị sốt quá cao.
Nó giật mình.
Những cái này nó sẽ ảnh hưởng tới não của bé.
Còn về những trường hợp mà bé bị tay chân miệng trong cái mùa này.
Thì đa số là phụ huynh nên giữ vệ sinh cho bé.
Và ở những cái môi trường trường học.
Cũng nên giữ vệ sinh.
Và nên theo dõi các bé hằng ngày kỹ.

Vì cái mầm bệnh này lây lan cũng rất là nhiều.
Tại hiện tại thì cái số lượng bệnh.
Nó chưa đến mức quá tải.
So với cái công việc hiện tại tại khoa.
Tuy nhiên là nếu như nó vào những cái mùa dịch đông hơn.
Thì giống như những năm trước.
Thì lúc đó bệnh viện sẽ có những cái sắp xếp nhân lực để hỗ trợ.
Cái thứ nhất, cái thứ hai nữa là.
Hiện tại khoa vẫn sắp xếp để mỗi bạn phải nằm một giường.
Do là bệnh tay chân miệng.
Cũng là những cái bệnh lây nhiễm.
Mà mình sẽ có một cái khu, một cái cánh riêng.
Cho nhóm bệnh tay chân miệng.
Những bé khi nhập viện mà có dấu hiệu nghi ngờ thì đều được hướng dẫn.
Theo dõi và thăm khám đánh giá lại.
Mỗi 8 giờ hoặc là 12 giờ.
Để mình theo dõi sát.
Phòng ngừa khi trẻ có những biểu hiện nặng hơn.
Theo chu kỳ dịch bệnh hàng năm thì tay chân miệng.
Sẽ gia tăng là từ khoảng tháng 3 đến tháng 5.
Và tháng 9 đến tháng 12.
Nhưng mà năm nay thì tới khoảng đầu giữa tháng 5.
Thì nó mới bắt đầu gia tăng hơn.
Cho nên là mình dự kiến là có thể là sẽ vào mùa.
Trong khoảng thời gian tới.
Theo Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh.
Để chủ động ứng phó khi tình hình dịch bệnh.
Diễn tiến phức tạp.
Sở Y tế đã có văn bản báo cáo Bộ Y tế.
Hỗ trợ cung ứng đủ thuốc điều trị.
Nhất là hai loại thuốc Phenobarbital truyền tĩnh mạch.
Gamma globulin truyền tĩnh mạch.
Bên cạnh đó.
Sở đã chỉ đạo HCDC.
Tăng cường kiểm soát dịch bệnh tay chân miệng.
Trên địa bàn.
Nhất là tại các hộ gia đình và các trường học.
Chuyển sang một số thông tin xã hội đáng chú ý khác.
Tính đến 20 h ngày 31 tháng 5.
Công an thành phố Cần Thơ đã hoàn thành chỉ tiêu.
Cấp căn cước công dân điện tử gắn chip.
Trước thời hạn mà Bộ Công an giao.
Chính thức về đích trong việc cấp căn cước công dân điện tử gắn chip.
Cho 100% công dân đủ điều kiện trên địa bàn.
Có được kết quả này.
Lãnh đạo Công an thành phố Cần Thơ đã chỉ đạo quyết liệt.
Trực tiếp xuống cơ sở.
Nhất là các vùng sâu, vùng xa.
Để hướng dẫn và động viên cán bộ, chiến sĩ.
Triển khai toàn diện, đồng bộ các giải pháp.
Duy trì việc bổ sung, cập nhật thông tin dân cư.
Bảo đảm đúng, đủ, sạch, sống.
Phục vụ hiệu quả việc cấp căn cước công dân.
Gắn chip cho người dân trên địa bàn.
Với quyết tâm về đích sớm.
So với chỉ tiêu Bộ Công an đề ra.
Bên cạnh đó, Công an thành phố đã thành lập.
Các tổ cấp căn cước công dân gắn chip lưu động.
Phối hợp với công an các quận.
Huyện, xã, phường, thị trấn.
Đi từng ngõ, gõ từng nhà.
Ra từng trường hợp.
Kết hợp với việc sử dụng mạng xã hội.
Để thông báo cho người dân biết thời gian, địa điểm.
Thủ tục cấp căn cước công dân.
Gắn chip lưu động.
Sau 5 ngày thi tài.
Chương trình diễn tập thực chiến đảm bảo an toàn.
Thông tin mạng năm 2023 đã bế mạc.
Đây là chương trình do Cục An toàn Thông tin.
Bộ Thông tin Truyền thông phối hợp.
Với Sở Thông tin Truyền thông Tp Hcm tổ chức.
Nhằm tăng cường khả năng đảm bảo an toàn.
Thông tin cho các hệ thống thông tin quan trọng.
Chương trình diễn tập quy tụ hơn 70 chuyên gia.
Kỹ sư hàng đầu đến từ nhiều đơn vị.
Trong lĩnh vực công nghệ. Cuộc diễn tập bắt đầu.
Từ ngày 15 tháng 5 và kết thúc vào lúc 20.
Ngày 19 tháng 5.
Các chuyên gia đến từ các đội tấn công đã phát hiện.
Một số lỗ hổng thông tin quan trọng.
Những sai sót về công nghệ quy trình được phát hiện.
Qua đợt diễn tập này, Sở Thông tin Truyền thông.
Để ghi nhận được nhiều kinh nghiệm.
Nhiều nội dung quan trọng trong công tác đảm bảo.
An toàn an ninh thông tin của hệ thống thông tin.
Giải quyết thủ tục hành chính thành phố nói riêng.
Và các hệ thống thông tin khác của thành phố khác nói chung.
Trong thời gian sắp tới.
Dịp này, Sở Thông tin Truyền thông cũng đề xuất.
Cục An toàn thông tin, Bộ Thông tin Truyền thông.
Tiếp tục giám sát góp ý cho thành phố.
Chọn thành phố làm địa điểm triển khai những tiêu chuẩn.
Quy định diễn tập về an toàn thông tin.
Để các địa phương cùng chia sẻ học hỏi.
Kinh nghiệm với nhau.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm.
Vừa thông tin về tổ chức kỳ thi tuyển sinh.
lớp mười năm học hai nghìn hai mươi ba hai nghìn hai mươi bốn
Vào ngày 6 và ngày 7 tháng 6 sắp tới.
Tại cuộc họp báo cung cấp thông tin.
Về các vấn đề kinh tế và công tác phòng chống dịch.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Đại diện Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm cho biết.
Hiện sở đã chỉ đạo việc dạy và học.
Hoàn thành kế hoạch dạy học.
Và đánh giá xếp loại học sinh ở các trường phổ thông.
năm học hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi ba
Tổ chức ôn tập học sinh lớp 9.
Theo hướng dẫn của Bộ Giáo dục Đào tạo.
Phù hợp với thực tế nhà trường.
Và thông tin về các vấn đề liên quan tình hình tổ chức.
Thi tuyển sinh vào lớp 10.
năm học hai nghìn hai mươi ba hai nghìn hai mươi bốn
Kỳ thi sẽ diễn ra vào ngày 6, ngày 7 tháng 6 năm 2023. Thì số lượng điểm thi thì khoảng 158 điểm thi. Còn.
Có 147 điểm thi thường và 11 điểm thi dành cho học sinh.
Và với 4.102 phòng, trong đó thì có 3.778 phòng thi bình thường. Mỗi phòng thi là 24 thí sinh, ở mỗi điểm thi sẽ có thêm 3 phòng.

Giáo viên, nhân viên.
Tham gia coi thi được huy động là khoảng 12.000.
Theo ghi nhận, nhiều trường trung học cơ sở.
Tại thành phố Hồ Chí Minh tổ chức ôn thi cho học sinh.
Đến sát ngày thi, đến hết ngày 2 tháng 6.
Bên cạnh việc củng cố kiến thức, giải đề.
Giáo viên cần trò chuyện, củng cố tâm lý.
Cũng như tặng quà để các em vượt qua.
Kỳ thi một cách tốt nhất.
Thưa quý vị.
Khi nhịp sống đô thị cuốn con người.
Vào các áp lực dẫn đến căng thẳng.
Thì hiện nay nhiều người đã tìm đến phương pháp.
Chữa lành chuông xoay trị liệu.
Không chỉ là phương thuốc tinh thần.
Mà còn giúp người trải nghiệm có thêm kiến thức.
Về một phương pháp chữa bệnh truyền thống không dùng thuốc.
Của người dân Nepal.
Vào những ngày cuối tuần.
Những vị khách quen có sự hiểu biết về âm thanh nhất.
Là phương pháp trị liệu bằng chuông xoay.
Tìm đến trung tâm Ôm.
Himalayas, quận 3, thành phố Hồ Chí Minh.
Để được thả mình vào những tần số êm dịu.
Của những tiếng chuông giúp thư giãn.
Tâm trí tĩnh lặng.
Trị liệu chuông xoay đơn giản.
Chỉ là cách chữa lành truyền thống không dùng thuốc.
Của người dân vùng Himalaya.
Trị liệu chuông xoay xuất phát nguồn gốc.
Là từ đất nước Nepal.
Đây là một phương pháp.
Đã được cha truyền con nối rất là nhiều đời.
Từ thời mà bên Nepal còn.
Còn ở trong.
Chế độ quốc vương.
Cho tới hiện nay đã không còn nữa.
Nhưng cái sự truyền thừa và truyền thống.
Của trị liệu chuông xoay.
Nó vẫn còn được lưu giữ tới ngày hôm nay.
Chuông xoay sẽ dùng những âm thanh của mình.
Và những sự rung động.
Rất tự nhiên.
Sẽ đem đến.
Sự thư giãn về đầu óc.
Và sau đó cũng là.
Sự thư giãn về cả thân.
Và khi đã thân.
Cơ thể này đã được thư giãn, ổn định.
Thì từ đó tâm hồn.
Và trí óc của họ cũng được thư giãn.
Theo một cách rất là tự nhiên.
Thì cái đó mới là bình an thật sự, chữa lành thật sự.
Các dòng chuông nơi đây.
Được tạo tác hoàn toàn bằng thủ công.
Các họa tiết được thầy Santa.
Người sáng lập trung tâm Himalayas.
Thực hiện bằng các mũi kim đục từng lỗ nhỏ.
Khi đến đây, khách sẽ được tìm hiểu.
Các dòng chuông, được trải nghiệm.
Hướng dẫn cách tĩnh lặng.
Cảm nhận các xung động của từng loại chuông.
Tác động trên cơ thể thông qua thính giác.
Nhiều người biết đến phương pháp chữa lành.
Bằng âm thanh của tiếng chuông.
Thường xuyên tìm đến đây để có thể thư giãn.
Cân bằng tâm trí như là một biện pháp.
Để thanh lọc cơ thể.
Là nghe cái âm thanh, được nghe.
Từ rất âm thanh.
Từ những chuông khác nhau.
Cái chuông thì rất là cao.
Có âm thanh chuông thì rất là trầm.
Nhưng mà cho đến khi mà được trải nghiệm trực tiếp.
Có sự hướng dẫn.
Của những thầy ở đây.
Thì lúc mà khi mình nhắm mắt.
Mình trải nghiệm thì.
Cảm giác giống như là.
Một cái gì đó.
Làm cho mình giãn nở.
Cái phần trên cái gương mặt của mình á.
Được giãn nở ra.
Nó được thoải mái ra.
Và giống như là rất là thư giãn.
Tại một đô thị ồn ào và náo nhiệt.
Như thành phố Hồ Chí Minh, phương pháp chữa lành.
Chuông xoay trị liệu.
Là một trong số ít địa chỉ trải nghiệm tắt âm thanh.
Giữa trung tâm thành phố.
Khá thú vị và độc đáo cho những ai đã trải nghiệm qua.
Hoặc muốn tìm hiểu khám phá.
Về một phương pháp chữa bệnh truyền thống.
Không dùng thuốc của người dân Nepal.
Thưa quý vị, ba đối tượng trong đường dây.
Làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Với số lượng lớn.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nghệ An bắt giữ.
Đường dây này do Thái Thanh Minh.
Sinh năm 1963.
Trú tại xã Hưng Lộc, thành phố Vinh cầm đầu.
Ba đối tượng cùng chú.
Tại thành phố Vinh gồm.
Thái Thanh Minh sinh năm 1963.
Trú tại xã Hưng Lộc.
Hồ Văn Hòa sinh năm 1970.
và nguyễn hồng lĩnh sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
Cả ba đối tượng này đã có nhiều tiền án.
Cơ quan công an xác định.
Để phục vụ cho việc làm giả các loại.
Con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Minh đã mua máy tính, máy in màu.
Sau đó tải các loại giấy tờ.
Bằng con dấu của cơ quan tổ chức.
Và sử dụng phần mềm thiết kế đồ họa.
Để chỉnh sửa, in màu theo đúng yêu cầu.
Của người có nhu cầu đặt làm giả.
Để tránh bị phát hiện, Minh không trực tiếp.
Nhận làm giả con dấu tài liệu.
Từ người có nhu cầu mà đều qua khâu trung gian.
Là các chân rết là Hòa và Lĩnh.
Tất cả liên lạc giao dịch.
Với Minh đều thực hiện qua mạng xã hội.
Zalo và Facebook.
Đã ẩn danh thông tin người liên lạc.
Hiện các đối tượng.
Đã bị tạm giữ hình sự để điều tra.
phòng cảnh sát phòng trung tâm
Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm.
Về môi trường công an tỉnh Hà Giang.
Vừa phát hiện một vụ vận chuyển.
Khoáng sản không có giấy tờ.
Vào lúc 19 h ngày 29 tháng 5.
Tại khu vực xã Lao và Trải.
huyện Yên Minh, tổ công tác.
Của phòng cảnh sát phòng chống tội phạm.
Về môi trường phát hiện xe ô tô tải.
Biển kiểm soát 23 C.
Do Vàng Mí Say.
Sinh năm 1983.
Trú tại xã Xà Phìn, huyện Đồng Văn điều khiển.
Trên thùng xe có 82 bao tải.
Dứa, bên trong có chứa khoáng sản.
Nghi là quặng có tổng khối lượng.
Là 1.115 kg.
Quá trình làm việc, Vàng Mí Say.
Vừa là lái xe vừa là chủ hàng.
Không xuất trình được giấy tờ, thủ tục.
Chứng minh nguồn gốc số hàng trên.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản đưa toàn bộ.
Phương tiện và tang vật về trụ sở.
Để tiếp tục xác minh làm rõ.
Lực lượng bộ đội biên phòng Tiền Giang.
Vừa phát hiện hai phương tiện.
Vận chuyển một số lượng lớn cát.
Từ ngoài biển vào nội địa tại khu vực tuyến sông.
Cửa Đại, đoạn qua ấp Cồn Cống.
Xã Phú Tân, huyện Tân Phú Đông, tỉnh Tiền Giang.
Do Trương Văn Lên.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi bốn
Trú tại xã Hưng Lễ, huyện Rồng Trôm.
Tỉnh Bến Tre làm thuyền trưởng.
Trên phương tiện có 4 người đang vận chuyển khoảng.
Mét khối cát san lấp.
phương tiện btr sáu nghìn một trăm chín mươi một
Do Phạm Hoàng Anh sinh năm 1991.
Trú tại huyện Bình Đại, tỉnh Bến Tre.
Làm thuyền trưởng. Trên phương tiện có.
Ba người đang vận chuyển khoảng.
100 mét khối cát san lấp.
Tại thời điểm kiểm tra, thuyền trưởng của hai phương tiện trên.
Không xuất trình được các loại giấy tờ.
Có liên quan về người, phương tiện.
Không xuất trình được hóa đơn chứng từ liên quan đến.
Hàng hóa theo đúng quy định.
Còn tại tỉnh An Giang, lực lượng chức năng.
Cũng vừa phát hiện bắt giữ hai đối tượng.
Vận chuyển 600 kg đường cát.
Nhập lậu từ Campuchia về Việt Nam.
Để bán kiếm lời.
Cụ thể vào khoảng 17 h ngày 1 tháng 6.
Tại khu vực sông Châu Đốc.
Thuộc khóm Vĩnh Chánh 1.
phường Vĩnh Ngươn, thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Lực lượng chức năng phát hiện.
Vỏ lãi đang chạy trên sông.
Hướng từ đầu rạch Chakri.
Qua xã Đa Phước, huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Có chở nhiều hàng hóa.
Nghi vấn là nhập lậu.
Tiến hành kiểm tra phát hiện trên vỏ lãi có.
Hai bao đường cát nhãn hiệu nước ngoài.
Loại 50 kg một bao.
Tổng trọng lượng đường là 600 kg.
Hai đối tượng đi trên vỏ lãi.
gồm nguyễn lê trúc sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
Và Nguyễn Thanh Phương.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi chín
Khai nhận đã mua số đường cát trên.
Từ Campuchia mang về Việt Nam.
Bán kiếm lời.